Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thủy triều ven biển Nam Bộ đang xu hướng tăng lên.
Dự báo đỉnh chiều tại ven biển Nam Bộ tiếp tục tăng trong mấy ngày tới và duy trì ở mức cao.
Do ảnh hưởng của triều cường, nguy cơ ngập úng cao có thể xảy ra tại các vùng trũng thấp ven biển các tỉnh Nam Bộ.
Như Bến Tre, Sóc Trăng, Trà Vinh, Bạc Liêu, Cà Mau và tp Hcm.
Ngập sâu nhất có thể diễn ra trong thời gian khoảng 23 giờ hôm trước đến 2 giờ hôm sau.
Và khoảng từ 14 h đến 17 h trong các ngày 15 và 16 tháng 12.
Các chuyên gia khí tượng thủy văn lưu ý người dân khi các đợt triều cường xuất hiện.
Cần chủ động ứng phó, hạn chế tập trung các nơi bị ngập úng, tránh ách tắc giao thông.
Tuân thủ theo sự chỉ dẫn của các lực lượng chức năng phân luồng.
Điều tiết giao thông tại các tuyến đường ngập sâu, các điểm giao lộ.